Tuyến y tế cơ sở. Vỡ trần biển quảng cáo trên phố Kiểu Mẫu Lê Trọng Tấn, Hà Nội. Thưa quý vị, tại tỉnh Hậu Giang vừa diễn ra hội nghị giao ban công tác phối hợp 19 chi cục quản lý thị trường khu vực phía Nam do Bộ Công Thương tổ chức.
Theo báo cáo của lực lượng quản lý thị trường 19 tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Cho thấy tình hình vận chuyển, tàng trữ, buôn bán hàng cấm, hàng nhập lậu vẫn diễn biến phức tạp, hoạt động ngày càng tinh vi hơn, nhất là đối với hai mặt hàng đường và thuốc lá lậu.
Tháng đầu năm 2018, lực lượng này đã kiểm tra gần 16 vụ, phát hiện và xử lý vi phạm hơn 9.000 vụ việc với tổng số tiền xử phạt hơn 100 tỷ đồng và tịch thu nhiều hàng hóa vi phạm.
Hội nghị cũng nêu những bất cập hạn chế trong thực hiện công vụ của lực lượng quản lý thị trường, đồng thời đề xuất kiến nghị nhiều giải pháp.
Nhất là tăng cường hơn nữa công tác phối hợp lực lượng quản lý thị trường liên tỉnh cũng như giữa lực lượng quản lý thị trường với các ngành khác như công an, hải quan, quân đội, biên phòng để xử lý hàng gian, hàng giả.
Tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình của Bộ Y tế đã phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức hội thảo báo chí về chính sách dân số và phát triển giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2030.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được thông tin những nội dung cơ bản của nghị quyết 21 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về công tác dân số trong tình hình mới.
Nghị quyết 137 của Chính phủ ban hành chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị quyết 21. Những văn bản xử lý vi phạm chính sách dân số.
Một số lưu ý về xây dựng kế hoạch thực hiện công tác dân số và phát triển trong tình hình mới ở Việt Nam, tổ chức bộ máy đối với công tác dân số và phát triển trong tình hình mới.
Thông qua hội thảo, phóng viên, cộng tác viên báo chí trung ương và địa phương đã nắm được những kiến thức, cập nhật thông tin về chính sách dân số.
Từ đó giúp các phóng viên hiểu rõ cơ sở và quán triệt yêu cầu chuyển hướng chính sách dân số từ trọng tâm dân số, kế hoạch hóa gia đình sang trọng tâm dân số và phát triển.
Diễn đàn báo chí và doanh nghiệp năm 2018 với chủ đề Truyền thông trong thời đại số và cơ hội cho doanh nghiệp do vụ báo chí xuất bản và báo Diễn đàn Doanh nghiệp tổ chức vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo số liệu thống kê của Hiệp hội Quảng cáo Việt Nam, với 25 tỷ thiết bị kết nối Internet.
Và 3,3 tỷ cư dân dùng mạng xã hội trên toàn thế giới. Hơn nữa, Việt Nam hiện có khoảng 6 trung tâm dữ liệu quốc gia.
Chưa kể các nhà mạng viễn thông cũng sở hữu các trung tâm dữ liệu riêng.
Truyền thông số đang là lĩnh vực thu hút sự quan tâm của hầu hết các doanh nghiệp.
Tại diễn đàn truyền thông trong thời đại số và cơ hội cho doanh nghiệp.
Các chuyên gia, diễn giả cùng khẳng định mối quan hệ cộng sinh báo chí, doanh nghiệp, cộng đồng.
Có sự tương hỗ đa chiều, do đó đòi hỏi doanh nghiệp hoạt động tích cực, minh bạch hơn.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, tiến công APT, cách thức tiến công mạng sử dụng kỹ thuật cao.
Luôn nằm trong top đầu về hiểm họa an toàn và an ninh thông tin.
Nhằm nâng cao ý thức trình độ cho cán bộ kỹ thuật về an toàn thông tin mạng.
Tại Đà Nẵng, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức buổi diễn tập với chủ đề.
Phòng chống tấn công có chủ đích vào hạ tầng quốc gia.
Tình huống giả định là một người dùng mạng nội bộ một cơ quan hành chính nhận được email giả mạo có chứa phần mềm mã độc.
Nếu người dùng mở ra, email giả mạo sẽ khai thác lỗ hổng bên trong hệ thống phần mềm của đơn vị.
Và từ đó làm cơ sở tiến công các email khác nhằm khai thác thông tin có lợi cho hacker.
Đây là tình huống đơn giản nhất.
Có thể gặp ở bất kỳ một cơ quan đơn vị nào.
Vì vậy mỗi cuộc diễn tập như thế này sẽ giúp các học viên có thể xử lý hiệu quả.
Khi những tình huống phức tạp hơn xảy ra trong thực tiễn công việc.

Để khoe thành tích, ví dụ như là thay đổi.
Hát bài bởi ai đó thì tôi nghĩ.
Nó cũng chưa hẳn là vấn đề, nhưng mà chuyện gì xảy ra?
Nếu như thay đổi cái nội dung đó.
Là một cái nội dung mà liên quan tới.
Vấn đề chính trị hay liên quan tới những cái vấn đề.
Mà nóng của Việt Nam hiện nay.
Đây cũng là dịp để các học viên.
Nâng cao khả năng sẵn sàng trước các cuộc tiến công mạng.
Bảo vệ hạ tầng thông tin quan trọng.
Thực hành kỹ năng để giải quyết.
Các tình huống cụ thể.
Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức.
Hội nghị cung cấp thông tin y tế.
Quý 2 năm 2018.
Trong đó nội dung chính tập trung.
Với những định hướng chính sách nhằm nâng cao.
Chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tuyến y tế cơ sở.
Thực hiện nghị quyết số 20 nqtu.
Của hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng khóa 12 về tăng cường công tác.
Bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Trong tình hình mới, Bộ Y tế xác định.
Tập trung nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Tuyến y tế cơ sở nhằm hướng tới mục tiêu.
Bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Và bảo hiểm y tế toàn dân.
tính đến ba mươi một tháng năm năm hai nghìn mười tám
Tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế đã đạt 86.
tám mươi sáu sáu dân số
Thực hiện luật bảo hiểm y tế, Bộ Y tế đã ban hành.
Thông tư số 39/2017 tt bit.
Quy định gói dịch vụ y tế cơ bản.
Đồng thời triển khai thực hiện.
Đề án xây dựng và phát triển mạng lưới.
Y tế cơ sở, triển khai mô hình điểm.
Trạm y tế xã, phường, thị trấn.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Hai nghìn hai mươi tại 26 trạm y tế xã phường.
Của 8 tỉnh thành phố.
Để nhân rộng trên phạm vi cả nước.
Với mục tiêu phấn đấu đến năm 2025.
Số trạm y tế xã.
Có đủ điều kiện khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế và thực hiện được đầy đủ.
Các nội dung chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Theo quy chế thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Kết quả thi sẽ được công bố.
Chậm nhất là vào ngày 11 tháng 7.
Tất cả các thí sinh tham dự kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Đều có quyền được phúc khảo bài thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Chậm nhất là đến ngày mười tháng 7.
Các hội đồng thi xuất kết quả chấm thi.
Và hoàn thành việc đối chiếu kết quả thi.
Chậm nhất là vào ngày 11 tháng 7.
Hội đồng thi công bố và thông báo.
Kết quả cho thí sinh vào ngày 11 tháng 7.
Và chậm nhất ngày 15 tháng 7.
Phải báo cáo kết quả xét công nhận.
Tốt nghiệp trung học phổ thông sơ bộ.
Việc công bố kết quả xét công nhận.
Tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chậm nhất là ngày 17 tháng 7.
Tất cả các thí sinh tham dự kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Đều có quyền được phúc khảo bài thi.
Thí sinh nộp đơn phúc khảo bài thi.
Tại chính nơi thí sinh đăng ký dự thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tập hợp.
Danh sách đề nghị phúc khảo.
Và gửi danh sách đề nghị phúc khảo.
Đến các hội đồng thi.
Thời gian nhận đơn xin phúc khảo.
Trường Trung học phổ thông.
Nơi thí sinh đăng ký dự thi.
Sẽ nhận đơn xin phúc khảo bài thi.
Của thí sinh trong vòng 10 ngày.
Kể từ khi công bố điểm thi.
Trung học phổ thông quốc gia.
Hội đồng thi phải công bố.
Và gửi kết quả phúc khảo bài thi.
Cho thí sinh trong vòng 15 ngày.
Kể từ ngày hết hạn nhận đơn phúc khảo.
Thưa quý vị, từ một ao làng ô nhiễm.
Bốc mùi hôi thối đầy rẫy rác thải.
Gây ô nhiễm môi trường.
Cho đến nay, sau quá trình đầu tư và cải tạo.
Ao làng Thiên thuộc xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội lại trở thành.
Một bể bơi sinh thái vô cùng độc đáo.
Thu hút rất đông người dân trong thôn.
Thư giãn trong những ngày hè nắng nóng.
Khoảng 10 năm về trước.
Người dân nơi đây phát triển làng nghề.
Nên ao làng đã bị ô nhiễm.
Và có rất nhiều rác thải.
Xuất phát từ mong muốn của người dân trong thôn.
Câu lạc bộ bơi lội của xã.
Cùng với sự ủng hộ của rất nhiều người dân trong làng.
Thôn đã cùng nhau quyên góp tiền cải tạo.
Biến ao làng trở thành.
Bể bơi sinh thái vô cùng độc đáo.
Theo ghi nhận, trung bình mỗi ngày.
Ao đón khoảng 700 đến 800 lượt người.
Đến tắm thuộc đủ mọi lứa tuổi.
Điều đáng nói là để giúp cho.
Người dân tắm được an toàn.
Ao bơi được phân thành rất nhiều khu.
Với mức độ nông sâu khác nhau.
Phù hợp với mọi lứa tuổi và khả năng bơi.
Các cột đo mực nước.
Cùng với các phao bơi cũng đã được chuẩn bị sẵn.
Và cho các trẻ em mượn miễn phí.
Và người dân đến bơi.
Cũng không mất một đồng vé vào cửa nào.
Từ khi được Ủy ban nhân xã Dương Liễu.
Ra quyết định thành lập.
Câu lạc bộ bơi nổi xã Dương Liễu.
Bản thân tôi là chủ nhiệm.
Từ ngày đó chúng tôi đã vận động bà con nhân dân.
Và vận động các thành viên trong câu lạc bộ bơi lội.
Xin được cải tạo cái ao này.
Từ khi cái ao này.
Được cải tạo.
Năm đầu tiên thì cái sự xuất hiện bơi lội ở đây.
Mọi người tham gia bơi lội đây.
được hai trăm linh ba trăm linh người trên một ngày
Năm nay lượng người tham gia bơi lội đây.
Lên tới 700-800 lượt người trên một ngày.
Ở xã này mỗi một năm.
Thông qua việc kiểm tra sơ bộ của chúng tôi.
Thì đã thấy được có nghĩa là.
Xã Dương Liễu này mỗi một năm.
Có từ 2 đến 300 cháu.
Từ không biết bơi trở thành biết bơi.
Đối với người dân trong khu vực này.
Ao làng Thiên không chỉ là.
Một bể bơi miễn phí cho trẻ em nhỏ.
Mà còn là nguồn động lực.
Thúc đẩy các phong trào hoạt động thể thao.
Lễ hội của thôn, xã.
Ngày càng phát triển mạnh.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê mới công bố.
Tổng sản phẩm trong nước GDP.
Sáu tháng đầu năm ước tính tăng 7,08%.
Đây là mức tăng cao nhất.
Của 6 tháng kể từ năm hai nghìn.
Trở lại đây.
Quý 1 tăng 7,7.
Quý 2 tăng 6,7.
Trong đó ngành nông nghiệp tiếp tục.
Khẳng định xu hướng phục hồi rõ nét.
Khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản.
Đạt mức tăng trưởng 6 tháng.
cao nhất trong giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười tám
Tăng gần 4%.
Đóng góp 9,7% vào mức tăng trưởng chung.
Khu vực công nghiệp và dịch vụ.
Đóng góp 48.
Khu vực dịch vụ tăng 6,9.
Mức tăng trưởng cao nhất 7 năm gần đây.
Đóng góp 41,4% vào tăng trưởng chung.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI.
Bình quân 6 tháng đầu năm hai nghìn.
so với cùng kỳ hai nghìn mười bảy
Lạm phát tăng 1,35.
so với cùng kỳ hai nghìn mười bảy
Thưa quý vị, tuyến phố Lê Trọng Tấn.
Ở quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Kể từ tháng 5 năm
Đã được coi là tuyến phố kiểu mẫu.
Đầu tiên của Hà Nội.
Theo đó thì toàn bộ biển hiệu, biển quảng cáo.
Tại phố Lê Trọng Tấn đã được thiết kế.
Đồng bộ thống nhất với nhau.
Theo một quy chuẩn nhất định.
Tuy nhiên, đến nay sau 2 năm mặc đồng phục.
Thì nhiều cửa hàng đã tự động tháo rỡ biển hiệu.
Và thay bằng những thiết kế riêng.
Theo quy định đề ra của thành phố Hà Nội.
Toàn bộ biển hiệu, biển quảng cáo.
Tại phố Lê Trọng Tấn.
Phải được thiết kế một cách thống nhất.
Đồng bộ với nhau về kích thước.
Màu sắc, cỡ chữ với hai màu đỏ và xanh.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên.
Tuyến phố kiểu mẫu này.
Hiện tại dường như đã hoàn toàn vỡ trận.
Khi hàng loạt các cửa hàng trên tuyến phố.
Đã chủ động thay đổi màu sắc.
Kiểu chữ, bảng hiệu của cửa hàng.
Có những cửa hàng trang trí thêm.
Biển quảng cáo đèn led xanh đỏ.
Có những cửa hàng làm thêm biển quảng cáo.
Phụ ở trên, ở dưới.
Thậm chí còn có cửa hàng dán biển quảng cáo.
Ngay trên bốt điện.
Theo như tôi được biết thì con phố này là một con phố kiểu mẫu và các cái biển bảng đưa ra là theo quy định, nhưng mà do cái nhu cầu kinh doanh của một số hộ dân ấy, họ muốn làm những cái biển bảng này có thể nó khác đi hoặc là mục đích là để cạnh tranh hoặc.
Có thể là do muốn là cái mặt bằng của người ta sẽ được nhiều người biết đến hơn, cái biển bảng nó có thể nó sai quy định. Theo tôi thì nếu mà đặt biển bảng mà các cửa hàng kinh doanh mà đều đặt biển bảng mà giống nhau ấy.
Nó sẽ tạo ra cho khách hàng khó nhận biết.
Khó nhận biết được là những cái thương hiệu của mỗi một cái cửa hàng nếu mà giống nhau quá.
Nhiều người dân cho rằng việc đặt biển quảng cáo đồng phục như thế.
Đã gây nên không ít khó khăn trong việc kinh doanh của các cửa hàng.
Bởi vậy, đã có nhiều chủ cửa hàng chấp nhận thực hiện sai quy định.
Để làm biển quảng cáo riêng.
Phục vụ cho việc buôn bán của mình.
Việc mặc đồng phục cho các biển quảng cáo.
Có thể coi là ý tưởng tốt trong công tác quản lý.
Tuy nhiên, lại hạn chế sự sáng tạo của các thương hiệu.
Hạn chế việc kinh doanh buôn bán của các chủ cửa hàng.
Các cơ quan chức năng cần nghiên cứu.
Và đưa ra những giải pháp cụ thể giúp giải quyết tình trạng này.
Trong phần tin quốc tế.
EU cam kết ngăn chặn vấn nạn phổ biến vũ khí hóa học.

Malaysia và Indonesia hợp tác đối phó.
Với lệnh cấm nhập dầu cọ của EU.
Tại hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU.
Vừa kết thúc tại Bruxelles của Bỉ.
Các nhà lãnh đạo đã cam kết về các biện pháp cứng rắn.
Ngăn chặn tình trạng phổ biến vũ khí hóa học.
Và hoạt động do thám.
Các nhà lãnh đạo EU kêu gọi thông qua một cơ chế mới của liên minh này.
Về các biện pháp hạn chế nhằm giải quyết tình trạng sử dụng.
Và phổ biến vũ khí hóa học một cách sớm nhất có thể.
Ngoài ra, các nhà lãnh đạo EU.
Cũng kêu gọi các nước thành viên tăng cường hợp tác.
Và tham vấn chặt chẽ với NATO.
Để giải quyết những thách thức.
Từ việc phát tán những thông tin giả.
Cũng như do thám.
Trước đó, các nước thành viên tổ chức cấm vũ khí hóa học.
Đã thông qua đề xuất của Anh.
Về việc gia tăng quyền hạn cho tổ chức này.
Theo đó cho phép tổ chức này.
Quy trách nhiệm những đối tượng.
Gây ra các vụ tấn công bằng khí độc ở Syri.
Và coi đây là một bước đi quan trọng.
Hướng tới việc bảo vệ và duy trì.
Quy tắc toàn cầu.
Chống lại việc sử dụng vũ khí hóa học.
Tuy nhiên, Nga tuyên bố không công nhận.
Các quyền hạn mới của tổ chức cấm vũ khí hóa học.
Đồng thời nhấn mạnh triển vọng và tương lai.
Công ước của chính tổ chức này.
Hiện đang rất mơ hồ.
Liên quan đến bê bối thất thoát hàng tỷ đô la Mỹ.
Tại Quỹ đầu tư nhà nước Malaysia.
Nhóm điều tra cho hay.
Đã phong tỏa các tài khoản ngân hàng.
Của Đảng Tổ chức Dân tộc Mã Lai Thống nhất.
Của cựu Thủ tướng Najib Razak.
Nhóm điều tra xác nhận hàng chục tài khoản ngân hàng.
Của các cá nhân và các tổ chức.
Trong đó có Đảng Tổ chức Dân tộc Mã Lai UMNO.
Và một số chính đảng khác.
Bị coi là liên quan đến các sai phạm.
Tại quỹ 1 MDB.
Đã bị phong tỏa.
Umno được cho là đã nhận.
Một số khoản tiền.
Từ quỹ 1 MDB.
Quỹ này do cựu thủ tướng Najib Razak.
Thành lập năm hai nghìn.
Và làm chủ tịch ban cố vấn.
Cho đến cuối năm hai nghìn.
Tuy nhiên, quỹ này là trung tâm.
Vụ bê bối rửa tiền gây thất thoát.
Tỷ đô la dẫn đến một loạt.
Các điều tra thị trường tài chính.
Ở một số nước như Mỹ, Thụy Sĩ.
Singapore, Malaysia, Trung Quốc.
Sau thất bại trong cuộc bầu cử.
Hạ viện lần thứ 14 vừa qua.
Ông Najib Razak đã từ chức.
Chủ tịch đảng UMNO và chủ tịch.
Liên minh BN.
Đã một tuần trôi qua.
Kể từ khi có tin báo về sự mất tích.
Của đội bóng thiếu niên gồm 12.
Cầu thủ cùng huấn luyện này.
Tại một hang động ngập nước.
Ở tỉnh miền Bắc Chiang Rai của Thái Lan.
Đội cứu hộ vẫn chưa thể tìm thấy.
Tung tích của đội bóng.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Đã có chuyến thị sát công tác cứu hộ.
Đồng thời gửi lời an ủi.
Tới gia đình các nạn nhân.
Bắt đầu từ ngày 29 tháng 6.
Những hộp cứu nạn chứa thực phẩm.
Bản đồ và điện thoại di động.
Hướng dẫn cứu nạn đã được thả.
Theo dòng nước chảy vào hang khi một lỗ khoan từ đỉnh của hang Tham Luông được mở ra.
Để đưa camera vào khảo sát.
Trước đó, nhà chức trách Thái Lan cho biết.
Lỗ khoan này được mở với hy vọng.
Sẽ giúp đưa các nhân viên cứu hộ.
Xuống lòng hang tìm kiếm.
Những người bị kẹt ở bên trong.
Nhà chức trách hy vọng những người bị kẹt.
Hiện đã lên được chỗ chưa ngập nước.
Và đợi người đến cứu.
Theo đề nghị của chính phủ Thái Lan.
Lính đặc nhiệm Mỹ với trang thiết bị chuyên dụng.
Và một nhóm thợ lặn người Anh.
Đã bắt đầu tham gia tìm kiếm cứu hộ.
Dù rất nỗ lực nhưng công tác.
Tìm kiếm cứu hộ vẫn chưa có kết quả.
Các thợ lặn không thể vào sâu được trong hang.
Trong khi việc bơm nước ra ngoài.
Không chạy đua nổi với lượng nước dâng.
Do mưa lớn rơi không ngừng.
Tại cuộc hội đàm với Tổng thống Indonesia.
Joko Widodo, Thủ tướng Malaysia.
Mahathir Mohamad đã kêu gọi.
Phối hợp đối phó với kế hoạch.
Cấm nhập khẩu dầu cọ của Liên minh châu Âu.
Hai nhà lãnh đạo đã nhất trí.
Hợp tác chặt chẽ để chống lại điều.
Mà họ gọi là chính sách phân biệt.
Thủ tướng Mahathir nhấn mạnh.
Ông không thể chấp nhận lý do EU đưa ra.
Đó là bảo vệ môi trường.
Để ngăn cản việc nhập khẩu dầu cọ.
Của Indonesia và Malaysia.
Vào thị trường EU.
Thủ tướng Malaysia cho biết thêm rằng.
Ông đã chứng kiến và hiểu rất rõ.
Rằng các nước châu Âu trong quá khứ.
Cũng đã hủy hoại rừng.
Nguyên nhân thực sự trong việc ngăn cản.
Indonesia và Malaysia xuất khẩu dầu cọ.
Sang thị trường các nước châu Âu.
Là do những nước này không thể cạnh tranh được với Indonesia.
Cũng như Malaysia trong lĩnh vực này.
Indonesia và Malaysia hiện đang kiểm soát 85.
Thị trường dầu cọ thế giới.
Ước tính động thái của EU.
Đe dọa thu nhập của khoảng
Người trồng cọ tại Malaysia.
Phần lớn lượng dầu cọ nhập khẩu.
Của châu Âu được sử dụng.
Để sản xuất nhiên liệu sinh học.
Chính quyền thủ đô Tokyo của Nhật Bản.
Vừa thông qua luật cấm hút thuốc lá.
Nơi công cộng với quy định nghiêm khắc hơn.
Trong khi đó, thì luật cấm hút thuốc lá mới áp dụng.
Trên toàn quốc của Nhật Bản.
Đang vấp phải sự chỉ trích do chưa đủ nghiêm khắc.
Luật mới cấm hoàn toàn việc hút thuốc.
Tại các trường học bao gồm.
Từ cấp nhà trẻ tới trung học phổ thông.
Các trường đại học và bệnh viện.
Được phép có khu hút thuốc ngoài trời.
Tất cả các nhà hàng tại thủ đô.
Đều không được phép hút thuốc.
Song được phép có khu hút thuốc trong nhà.
Nơi khách hàng không được phép ăn uống.
Người hút thuốc vi phạm có thể.
Bị phạt tiền lên tới 50.000 yên.
Tương đương 455 đô la Mỹ.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới.
Đánh giá thấp nỗ lực ngăn chặn.
Tình trạng hút thuốc thụ động ở Nhật Bản.
Thấp hơn so với các nước cùng khu vực.
Như Hàn Quốc.
Quý vị khán giả thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
thân ái chào tạm biệt